Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, tối qua sau khi vượt qua đảo Palawan của Philippines, bão Tembin đã đi vào khu vực Biển Đông.
Thức trở thành cơn bão số 16 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay. Lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa lớn thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh là 25 km một giờ.
Như vậy chiều tối và đêm nay bão số 16 duy trì sức gió mạnh nhất cấp 12, giật cấp 15 với sóng biển cao 10 m.
Sẽ đi qua khu vực đảo Trường Sa lớn và Huyền Trân.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh là 25 km một giờ.
Đến 13 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 107,9 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo 140 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15 và sóng biển cao từ 8 đến 10 m.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh 20 hai mươi 25 km một giờ, đi vào đất liền các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Sức gió mạnh nhất là cấp 10, giật cấp 13.
Đến lúc 1 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,1 độ Vĩ Bắc, 105,2 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh Tây Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 13.
Như vậy là trong ngày hôm nay, ngày mai và thậm chí là kéo dài sang đến cả ngày 26.
Thì thời tiết trên các vùng biển của nước ta tiếp tục xấu.
Đặc biệt là trong khoảng thời gian từ đêm nay đến ngày mai, bão sẽ liên tục giữ cường độ mạnh.
Và trong đó thì vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh trên cấp 6 được xác định sẽ là từ vĩ tuyến 6,0 đến 11,0 độ Vĩ Bắc.
phía đông kinh tuyến 105,0 độ kinh đông.
Các tàu thuyền cần theo dõi sát sao những diễn biến của bão, tránh đi vào khu vực đã được cảnh báo.
Và có các phương án tránh chú bão an toàn hợp lý.
Không chỉ gây thời tiết xấu trên các vùng biển, từ ngày mai.
Của bão số 16 sẽ gây mưa cho toàn bộ các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến tận Nam Bộ.
Trong đó có cả khu vực Tây Nguyên với cường độ mưa đạt cấp mưa vừa đến mưa to và thậm chí là có mưa rất to.
Trong đó đáng lưu ý nhất là các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận cũng như là toàn bộ khu vực Nam Bộ.
Trong đó có cả thành phố Hồ Chí Minh.
Vì ngoài mưa thì đây sẽ là khu vực có gió mạnh cùng các hiện tượng nguy hiểm có thể xảy ra đi kèm.
Để giảm thiểu tối đa các thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thì bà con trên các khu vực cần có biện pháp tránh trú an toàn, hợp lý, tuyệt đối là không ra ngoài trời vào lúc có bão.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.